Trước tình trạng dịch bệnh đang bùng phát tại nhiều quốc gia, Bộ Lao động Thương binh Xã hội yêu cầu các đơn vị xây dựng các phương án hỗ trợ lao động Việt Nam tại Hàn Quốc, Nhật Bản, hỗ trợ người lao động về nước cách ly chữa bệnh và đồng thời có phương án cách ly cho lao động nước ngoài.
Cụ thể, Cục Quản lý Lao động ngoài nước phối hợp với Trung tâm Lao động ngoài nước và các cơ quan liên quan xây dựng kịch bản ứng phó chi tiết nhằm đảm bảo tối đa quyền lợi của người lao động tại các thị trường ngoài nước.
Đặc biệt là các thị trường có số lượng lớn lao động Việt Nam trong trường hợp dịch bệnh bùng phát tại các nước này. Yêu cầu các đơn vị rà soát, thống kê cụ thể số lượng lao động đang làm việc tại các thị trường, chi tiết tới từng địa phương, khu vực của nước sở tại.
Ngoài các giải pháp về ngoại giao, trao đổi thông tin với cơ quan quản lý nước tiếp nhận lao động, các giải pháp về tuyên truyền cho người lao động, giải pháp ngăn ngừa các phản ứng tiêu cực của người lao động.
Các đơn vị cần nêu các phương án hỗ trợ người lao động tại nước ngoài, hỗ trợ người lao động về nước, cách ly.
Chữa bệnh khi người lao động về nước, triển khai ứng dụng kết nối, hỗ trợ khẩn cấp trên điện thoại cho người lao động Việt Nam ở nước ngoài, đặc biệt là Hàn Quốc, Nhật Bản và các chương trình mà Trung tâm Lao động ngoài nước đang triển khai.